Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng đã chủ trì cuộc họp Hội đồng Tư vấn Chính sách.
Tài chính tiền tệ quốc gia nhằm tập trung đánh giá tác động của dịch COVID-19 tới tình hình kinh tế.
Cũng như tính tới các rủi ro liên quan tới các động thái quốc tế gần đây về thương mại, dịch bệnh, thiên tai.
Lo ngại trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ảnh hưởng tới sản xuất trong nước và xuất khẩu.
Đã có những ý kiến cho rằng ngân hàng nhà nước nên xem xét nới lỏng chính sách tiền tệ.
Tuy nhiên, theo quan điểm của một số chuyên gia tài chính, nền kinh tế Việt Nam hiện tại có manh nha khó khăn.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh, nhưng vẫn đi theo xu hướng tăng trưởng với lực đẩy của năm 2019.
Và sự nỗ lực của chính phủ và các bộ ngành với quyết tâm không hạ mục tiêu tăng trưởng.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng nêu rõ, vấn đề đặt ra là có loại vaccine nào có thể chữa trị được căn bệnh.
Sụt giảm của nền kinh tế Việt Nam để có thể đạt được mục tiêu kép.

Với việc hoạch định quyết định những vấn đề quan trọng về chủ trương chính sách tiền tệ.
Thủ tướng yêu cầu tại cuộc họp này, các thành viên cần đề xuất những chủ trương chính sách.
Và những vấn đề quan trọng trong thời điểm hiện nay trong lĩnh vực tài chính tiền tệ.
Các biện pháp chỉ đạo điều hành để thực thi các kế hoạch mục tiêu đề ra.
Đề xuất các giải pháp hỗ trợ kinh doanh, ổn định kinh tế vĩ mô phòng tránh dịch.